Tôi đang đi vay 300 cô ạ. Vậy về đi cho cháu 200 thì mua cho cháu cái chiếu, thì mua cho cháu cái màn ráng ấy tôi cầm đi.
Nên gặp được cháu thì thấy cháu nhà nước cho ăn uống đầy đủ, cháu khỏe mạnh, tôi cũng mừng.
Thôi vào pháp luật được đến đâu thì nhờ pháp luật, chỉ mong pháp luật mà cho cháu được nhanh chóng cái án nào nó nhẹ nhất.
Thì cháu nó bồ côi cả bố lẫn mẹ. Một mình tôi thì tôi già thì không làm gì, tôi đưa cháu mà cháu nó nên lao động chính trong gia đình.
Bây giờ một mình tôi không biết làm gì xoay sở cho thằng con được.
Cuộc sống vẫn diễn ra như thường lệ.
Trong căn nhà của bà Nhẫn, khi con rể là bộ đội đóng quân xa nhà, còn con gái đi làm ăn xa.
Bà Nhấn vẫn thăm cháu, dạy cháu học và chơi với cháu.
Chỉ có một khác biệt, có thể những đứa trẻ đã mơ hồ cảm nhận được, còn bà Nhấn thì hiểu rõ.
Con gái bà đi làm ăn xa, lâu lâu mới về.
Nhưng giờ sẽ là nhiều năm nữa mới về.
Nói thật với cháu là cô quá sốc về cái việc con nó làm như vậy, nó quá là sai trái.
Không thể chấp nhận được.
Nhưng mà sự đã rồi chả biết làm sao cháu.
Cô chỉ mong làm sao nó biết được cái lỗi của nó, lỗi lầm của nó như vậy.
Về rồi mà nó sửa mình, nó có cái điều kiện mà nó về nó còn chăm con chăm cái nữa chứ.
Nó phải chịu với pháp luật nhà nước chứ còn gì nữa.
Bây giờ thì.
Chứ còn có ai xui nó làm như thế đâu.
Con.
Kể cả trước đây chưa đi lừa như này, chưa đi làm cái bệnh phạm pháp này, em vẫn gửi tiền về chăm các cháu.
Ăn học và quan tâm đến các cháu.
Trên tinh thần là mẹ nhờ mẹ là mẹ có sức khỏe, mẹ chăm cháu cho con.
Còn học hành đóng góp tất cả mọi cái thì em tự phải chu cấp về cho các cháu.
Nguyễn Thị Thành Thủy đăng ký hộ khẩu tại thị trấn An Lãng, huyện An Lãng, thành phố Hải Phòng.
Bị công an thành phố Thái Bình khởi tố điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhưng vì không hài lòng với đồng lương ba cọc ba đồng nên Thủy bỏ dạy học ra làm tự do.
Công việc kinh doanh không dễ dàng để thỏa mãn nhu cầu ăn tiêu bản thân.
Thủy đã xây dựng cho mình hình ảnh là một người phụ nữ có công danh sự nghiệp, nhưng lớn dở tình duyên.
cuối năm hai nghìn mười bảy thủy đến thuê trọ tại phường quang trung tp thái bình

Qua mạng xã hội, quen anh Trịnh Văn Biên, chú tại thôn Thanh Miếu, xã Vũ Phúc, thành phố Thái Bình.
Để tạo lòng tin với anh Biên, giới thiệu mình là bác sĩ Chu Trâm Anh, đang làm việc tại bệnh viện đa khoa tỉnh.
Đồng thời làm việc cho một tổ chức phi chính phủ của Nhật Bản tại Việt Nam và từng học 17 năm tại Nhật.
thủy cũng giới thiệu mình có bố mẹ chị em đều sinh sống tại nhật bản

sau một thời gian tìm hiểu anh biên đã trở thành một bác sĩ
Anh Biên tính chuyện lâu dài nên đưa Thủy về nhà.
Tại đây, Thủy tận dụng chút kiến thức y khoa ít ỏi, khám chữa miễn phí cho họ hàng nên được lòng gia đình bạn trai.
Sự việc chỉ vỡ lở khi qua một vách tường nhỏ.
Cô con dâu du học 17 năm ở Nhật, nhưng mà tiếng Nhật, một chữ bảy đôi cũng không biết.
Thì em ăn mặc khác với bình thường rồi đó. Ăn mặc nó có thể là.

họ đã tin tưởng giao hồ sơ và tiền để nhờ thủy lo cho con em mình đi du học hoặc làm việc tại nhật bản

Là hỗ trợ cho tôi. Thực sự là đến lúc đấy thì em chỉ sốc, em cũng không biết là cái nguyên nhân hay là em cũng không rõ là lúc đấy là em có nghĩa là biết là bạn ấy đến cái lúc mà bị ấy là em biết là bạn ấy làm những cái chuyện như vậy.
Thực ra từ trước em cũng không biết một cái gì cả.
Người ta gọi Thủy là nữ quái bởi chiêu trò tinh vi của Thủy.
Một người phụ nữ đã có chồng, hai con, nhưng vẫn lừa được cả tình lẫn tiền của thanh niên trẻ chưa vợ.
Khi Thủy bị công an tạm giữ, anh Biên và gia đình.
Vẫn âm ỉ nuôi hy vọng về một sự nhầm lẫn nào đó.
Họ đã dành cho Thủy một niềm tin rất lớn.
Nhưng sự thật càng ngày càng rõ ràng hơn với anh.
Khi chứng cứ về một vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản được củng cố không thể chối cãi.
Lúc đầu thì mình chưa suy nghĩ được.
Sau mình ở đây mình có cái thời gian để mình suy nghĩ lại mọi việc.
Thứ nhất là bạn ấy tổn thất về danh dự gia đình trước.
Họ hàng.
Và bản thân.
Mẹ bạn và bạn ấy rất là sốc.
Khi biết mọi việc nó không phải là như thế.
Thủy đã nhận bản án 7 năm tù.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bảy năm đó cũng đồng nghĩa với việc.
Bà Nhấn sẽ lại tiếp tục một mình nuôi hai đứa cháu ngoại.
Vò võ chở con về.
Nỗi buồn nào cũng qua đi.
Nhưng thiệt hại về vật chất.
Rồi sẽ được thu xếp ổn thỏa.
Nhưng nỗi buồn trong đôi mắt của những đứa con trẻ.
Thiếu vòng tay cha mẹ.
Thì vẫn còn ám ảnh.
Nỗi buồn ấy có thể trở thành sức mạnh.
Nhưng cũng có khi khiến người ta lạc lối không biết ngày trở về.
Cũng như những bậc làm cha làm mẹ.
Để lại con cái mà chạy theo những giấc mơ phù du.
Con đường phía trước.
Âu cũng là bể khổ.
Còn đây.
Nước mắt của bà.